Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Cà Mau cũng vừa thực hiện quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Và bắt tạm giam đối với Trần Văn Phương, nguyên kế toán Đảng ủy Dân chính Đảng tỉnh Cà Mau.
Chú tại phường 7 thành phố Cà Mau về hành vi tham mô tài sản.
Theo kết quả điều tra ban đầu vào tháng 5 năm 2019, Văn phòng Đảng ủy Dân chính Đảng.
Phân công Trần Văn Phương thực hiện nhiệm vụ kế toán theo dõi tài chính cơ quan.
Và quản lý công tác thu nộp đảng phí của Đảng ủy.
Lợi dụng vào chức năng quyền hạn được giao, Phương thu đảng phí với số tiền trên 1,8 tỷ đồng.
Nhưng chỉ nộp về cơ quan chức năng hơn 500 triệu đồng.
Còn lại số tiền trên 1,3 tỷ đồng Phương chiếm đoạt và tiêu xài cá nhân.
Cơ quan điều tra đã tiến hành lệnh khám xét nơi ở của Trần Văn Phương để thu giữ tài liệu có liên quan.